Nguyên đán Bính Thân 2016, các bộ, cơ quan địa phương đã phối hợp chặt chẽ và nghiêm túc.
Triển khai thực hiện chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ về công tác chuẩn bị phục vụ.
Nhân dân đón Tết cổ truyền trong không khí đầm ấm, vui tươi, lành mạnh, an toàn và tiết kiệm.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương ngay sau kỳ nghỉ Tết khẩn trương chỉ đạo.
Quyết liệt thực hiện các nhiệm vụ công việc theo chương trình công tác đã đề ra.
Đồng thời triển khai ngay các công việc sau đây.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tập trung chỉ đạo tranh thủ thời tiết thuận lợi.
Đẩy mạnh sản xuất nông lâm nghiệp và thủy sản.
Phòng chống dịch bệnh trên cây trồng, vật nuôi, phát huy truyền thống Tết trồng cây.
Triển khai tốt kế hoạch trồng rừng năm hai nghìn hai mươi.
Chủ trì đôn đốc các bộ, cơ quan địa phương triển khai chỉ thị số 04 ngày 4 tháng 2 năm 2016.
Về việc thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống hạn ở các tỉnh miền Trung và Tây Nguyên.
Xâm nhập mặn ở các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Cùng các bộ cơ quan địa phương chỉ đạo hỗ trợ nhân dân thực hiện các biện pháp khôi phục sản xuất.
Bị thiệt hại do ảnh hưởng của đợt rét đậm kéo dài.
Bộ Công Thương chỉ đạo đẩy mạnh sản xuất công nghiệp, thúc đẩy xuất khẩu.
Phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chỉ đạo vận hành các hồ chứa.
Các công trình thủy điện, đảm bảo cân đối nguồn nước phục vụ sản xuất nông nghiệp theo thời vụ.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam điều hành lãi suất, tỷ giá phù hợp với mục tiêu ổn định kinh tế vĩ mô.
Chính sách tiền tệ, ngoại hối, chỉ đạo hệ thống ngân hàng bảo đảm tăng cường tín dụng ngay từ đầu năm.
Phù hợp với định hướng tăng trưởng tín dụng cả năm 2015.
Bộ Tài chính chỉ đạo đôn đốc thực hiện nhiệm vụ thu, chi ngân sách nhà nước.
Phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tiếp tục các biện pháp đấu tranh chống buôn lậu, hàng giả và gian lận thương mại.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch và các địa phương đẩy mạnh công tác quản lý và tổ chức lễ hội.
Đảm bảo tiết kiệm, văn minh, giữ gìn phát huy bản sắc văn hóa dân tộc.
Đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông, vệ sinh môi trường, an toàn vệ sinh thực phẩm tại các khu du lịch, lễ hội.
Bộ Giao thông Vận tải, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia phối hợp với các địa phương và các lực lượng.
Tăng cường kiểm tra hoạt động kinh doanh vận tải, đảm bảo an toàn kỹ thuật các phương tiện.
Đôn đốc thực hiện nghiêm công điện số 242 ngày 5 tháng 2 năm 2016 của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc chấn chỉnh tình trạng xe dù bến cóc trong hoạt động vận tải hành khách bằng xe ô tô.
Công điện số 04 ngày 10 tháng 2 năm 2016 của Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Về việc đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong các ngày cao điểm sau Tết và mùa lễ hội.
Bộ Y tế đảm bảo nhân lực, thuốc chữa bệnh, trang thiết bị, phương tiện khám chữa bệnh phục vụ nhân dân.
Tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh, chỉ đạo công tác đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Giám sát an toàn thực phẩm tại các cơ sở kinh doanh du lịch tại các lễ hội.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với các địa phương tích cực nắm tình hình lao động sau kỳ nghỉ Tết.
Chủ động có giải pháp đảm bảo lao động cho các doanh nghiệp, nhất là tại các khu công nghiệp.
Theo dõi, giả soát, nắm tình hình đời sống nhân dân trong mùa giáp hạt, phối hợp với Bộ Tài chính đề xuất.
Thực hiện xuất cấp hàng dự trữ quốc gia, cứu trợ kịp thời, không để xảy ra tình trạng thiếu đói, nhất là ở những vùng bị thiên tai.
Bộ Công an chỉ đạo đấu tranh phòng ngừa, ngăn chặn mọi hoạt động chống phá, đảm bảo ổn định an ninh chính trị.
Tiếp tục thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Tăng cường công tác phòng chống cháy nổ, đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng.
Không để xảy ra ủn tắc giao thông nghiêm trọng trên các tuyến trọng điểm, các thành phố lớn.
Tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm các hành vi điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm.
Không chấp hành tín hiệu giao thông, có sử dụng rượu bia, trở quá số người quy định.
Bộ Quốc phòng chỉ đạo công tác tuyển quân theo kế hoạch, phối hợp với Bộ Ngoại giao.
Tiếp tục theo dõi, nắm tình hình, chủ động các biện pháp xử lý tình huống liên quan đến chủ quyền.
Quốc phòng an ninh quốc gia, quan hệ đối ngoại và bảo hộ công dân.
Các bộ, cơ quan địa phương quán triệt cán bộ công chức viên chức thực hiện nghiêm kỷ cương.
Kỷ luật hành chính, kỷ luật lao động, khẩn trương tập trung giải quyết xử lý công việc ngay sau những ngày nghỉ Tết.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho hoạt động sản xuất, kinh doanh, đầu tư của doanh nghiệp và nhu cầu giao dịch của nhân dân.
Không tổ chức du xuân, liên hoan sa đà, lãng phí, ảnh hưởng đến hiệu quả công việc.
Lãnh đạo các bộ, cơ quan địa phương không tham dự lễ hội nếu không được cấp có thẩm quyền phân công.
Cán bộ công chức không đi lễ hội trong giờ hành chính, không sử dụng xe công đi lễ hội, trừ trường hợp thực thi nhiệm vụ.
Bộ Thông tin và Truyền thông và các cơ quan thông tin đại chúng đẩy mạnh công tác thông tin.
Tuyên truyền, thúc đẩy phong trào thi đua, tạo khí thế vui tươi phấn khởi trong lao động.
Sản xuất, công tác, học tập ngay từ những ngày đầu của năm mới.
Động viên toàn xã hội tin tưởng, quyết tâm, chung sức đồng lòng thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm 2015.
Và kế hoạch 5 năm 2016-2020 theo nghị quyết của Đảng, Quốc hội và Chính phủ ngay từ những ngày đầu năm mới Bính Thân năm 2016.
Bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Chịu trách nhiệm trước Thủ tướng Chính phủ về việc triển khai thực hiện các nhiệm vụ nêu trên.
Văn phòng Chính phủ theo dõi, tham mưu việc kiểm điểm, đánh giá, thực hiện công điện này gắn với kiểm điểm đánh giá công tác chỉ đạo.
Điều hành hàng tháng và 6 tháng đầu năm 2016, báo cáo Chính phủ.
Và ngay trong ngày làm việc đầu tiên sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Bính Thân 2000.
Số người đến phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Sóc Trăng đề nghị cấp giấy chứng minh nhân dân đã tăng cao.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Sóc Trăng đã chủ động phân công hơn 50 cán bộ chiến sĩ.
Lập thành 4 tổ cấp và một tổ viết tờ khai cho bà con để thủ tục được đơn giản nhanh chóng, tránh sai sót và tránh để người dân chờ đợi quá lâu.
Sau khi hồ sơ được tiếp nhận, người dân được nhận giấy chứng minh nhân dân ngay trong ngày đối với tất cả trường hợp cấp mới, cấp đổi và cấp lại.
Ngoài ra, đơn vị còn bố trí dù che nắng và điểm giữ xe an toàn để bà con an tâm khi đến làm giấy chứng minh nhân dân.
Chỉ trong ngày làm việc đầu tiên, đơn vị đã tiếp nhận và giải quyết hơn 1.500 hồ sơ xin cấp giấy chứng minh.
Với tinh thần hết lòng vì nhân dân phục vụ, cán bộ chiến sĩ làm việc cả trong giờ nghỉ trưa, quyết tâm cấp phát giấy chứng minh một cách nhanh nhất.
Để bà con có giấy chứng minh kịp đi làm ăn và thực hiện các giao dịch khác có liên quan.
Thưa quý vị, gần như quy luật cứ vào ngày làm việc đầu tiên sau những ngày nghỉ Tết Nguyên đán.
Thì nhu cầu sử dụng giấy chứng minh nhân dân của.
Người dân tăng cao nhằm phục vụ cho các hoạt động giao dịch, xin việc làm, ở trọ và các sinh hoạt thông thường khác.
Chính vì vậy, việc giải quyết thủ tục hành chính cho dân ở đơn vị cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh đều quá tải so với ngày thường.
Ghi nhận của phóng viên ANTV tại An Giang.
Thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, 6 giờ sáng ngày 15 tháng 2, ngày làm việc đầu tiên sau kỳ nghỉ Tết.
Dòng người từ các nơi đổ về khu vực phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh An Giang.
Để làm chứng minh nhân dân.
Năm nay, lãnh đạo Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội đã có sự chủ động lên kế hoạch từ trước Tết.
Nên tình hình an ninh trật tự nơi đây được đảm bảo, tình trạng ùn tắc giao thông không xảy ra.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi cho người dân đến giải quyết các thủ tục hành chính.
Trong cái đợt cao điểm này là trưng dụng 38 đồng chí thuộc lực lượng tất cả các đội nghiệp vụ của đơn vị để chia ra hai điểm tiếp dân.
Từ sáng đến giờ thì đơn vị đã tiếp gần 1.000 lượt người dân đến làm.
Lại chứng minh nhân dân so với thời điểm năm rồi thì có tăng hơn.
Do huy động lực lượng, mở thêm điểm phụ tiếp dân gần đơn vị.
Nên đã giảm tải được lượng người và áp lực công việc ở điểm chính.
Tại các điểm tiếp dân, lãnh đạo phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh An Giang.
Đều bố trí các bản hướng dẫn, bàn viết hộ cho những người già, thiểu năng, phụ nữ mang thai, người không biết chữ.
Các thủ tục hướng dẫn được niêm yết công khai.
Trong đó ưu tiên giải quyết trước các trường hợp người già, phụ nữ mang thai, người tàn tật.
Ngoài ra, bãi giữ xe đều có người trông giữ và cảnh báo tình trạng kẻ gian lợi dụng sơ hở để trộm cắp.
Chính vì vậy, người dân rất an tâm và hài lòng về cung cách phục vụ của lực lượng công an.
Dự báo trong 1-2 ngày tới, lượng người làm chứng minh nhân dân sẽ tăng hơn.
Vì vậy, cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh An Giang.
Phải làm thêm ngoài giờ kể cả thứ bảy và chủ nhật để giải quyết kịp thời nhu cầu sử dụng chứng minh nhân dân của người dân.
Đầu tiên thì có thể là dân chưa đông, nhưng mà thường là sẽ trong vòng 2-3 ngày tới, cái lượng người đến làm chứng minh dân sẽ tiếp tục tăng lên nữa.
Thì đơn vị sẽ cố gắng làm hết sức để mà đảm bảo cho người dân có chứng minh nhân dân sử dụng trong cái dịp sau dịp Tết.
Với những nỗ lực đầu năm trong việc giải quyết công việc cho dân sẽ tạo tiền đề để lực lượng công an tỉnh An Giang nói riêng.
Công an cả nước nói chung làm tốt hơn nữa vai trò, chức trách của mình, đảm bảo giữ gìn tốt an ninh trật tự, đáp ứng tốt yêu cầu chính đáng của người dân.
Và cũng sau những ngày nghỉ Tết, ngay trong ngày làm việc đầu tiên hôm qua 15 tháng 2.
Trên công trường hầm đường bộ Đèo Cả lại tiếp tục không khí rộn ràng khẩn trương với quyết tâm cao của chủ đầu tư và các đơn vị thi công hoàn thành công trình theo kế hoạch đã đề ra.
Tại khu vực chính của công trình hầm đèo Cả, sáng mùng 8 Tết, hàng trăm cán bộ kỹ sư và công nhân cùng các máy móc thiết bị đã sôi nổi ra quân đầu năm với khí thế quyết tâm cao.
Đến nay, các đơn vị đã thi công được gần 6.300 trên 8.250 mét, tương ứng hơn 75% khối lượng công trình.
Hiện tại, hầm phía Tây còn hơn 600 m và hầm phía Đông còn hơn 800 m, đang được các đơn vị nỗ lực thi công ngày đêm, phấn đấu sẽ thông hầm phía Tây đúng vào dịp sinh nhật Bác 19 tháng 5 tới.
Trước Tết thì bên chủ đầu tư đã họp với tất cả các đơn vị, bao gồm có nhà thầu tư vấn để thống nhất quan điểm và đưa ra các cái biện pháp để đảm bảo về là duy trì được cái tiến độ tốt nhất.
Dự kiến là nếu như không có gặp các cái bất thường về mặt kỹ thuật hoặc là địa chất xấu.
Thì chắc là chúng tôi sẽ cố gắng là thực hiện được cái tiến độ mà chúng tôi đã đề ra.
Còn đây là nút giao nhau giữa hầm đường bộ qua đèo Cả với quốc lộ 1, thuộc gói thầu số 4 do công ty cổ phần tập đoàn Hải Thạch thi công.
Gói thầu này có chiều dài 400 m với tổng kinh phí xây dựng là 35 tỷ đồng, đã thi công được 50% khối lượng công việc.
Gần 30 phương tiện thiết bị cùng 40 cán bộ kỹ sư công nhân đã ra quân thi công đầu năm mới.
Thế nên là anh em rất hào hứng khi mà bắt đầu công việc ngay từ đầu năm mới này.
Rất sẵn sàng tinh thần để làm việc.
Song song với vấn đề vui xuân nhưng không quên nhiệm vụ ấy.
Thì đơn vị tư vấn chúng tôi cùng với các đơn vị khác ở trên công trường là ngay sau khi quá trình thực hiện ăn Tết xong.
Chúng tôi đã triển khai thi công ngay ngay trên công trường luôn, kịp thời luôn theo đúng kế hoạch mà chủ đầu tư đã đề ra.
Hiện tại hôm nay là cũng là ngày đầu xuân, cũng bắt đầu là ngày khởi đầu của một năm mới.
Thì chúng tôi đã các đơn vị đã bắt đầu triển khai trên thi công trên công trường.
Hiện nay đã bắt đầu ạ.
Theo kế hoạch, công trình hầm đường bộ Đèo Cả sẽ hoàn thành vào giữa năm 2015.
Để đảm bảo an toàn trong thi công và tiến độ đề ra, bên cạnh nỗ lực từ các đơn vị thi công.
Công tác kiểm tra, giám sát cũng đang được đơn vị tư vấn, chủ đầu tư triển khai thực hiện rất nghiêm ngặt.

mời quý vị cùng đến với những tin tức khác tháng riêng là mùa lễ hội lớn nhất trong năm và ngay trong những ngày đầu xuân này

Nước đã và đang tưng bừng với các lễ hội mang tính truyền thống độc đáo riêng có của mình.
Sau 4 ngày diễn ra lễ hội đua thuyền truyền thống ở huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Sáng qua 15 tháng 2, 8 đội thuyền của hai xã An Vĩnh và An Hải vào chung kết.
Đã thu hút hàng ngàn người dân trên đảo Lý Sơn và khách du lịch đến xem và cổ vũ.
Lễ hội đua thuyền của cư dân đất đảo Lý Sơn mang tính tâm linh có từ hàng trăm năm trước.
Nhằm tri ân các vị tiền hiền đã có công khai khẩn, mở mang và xây dựng đất đảo ngày thêm trù phú.
Đồng thời tưởng nhớ đến các hùng binh Hoàng Sa đã dong thuyền ra khơi dựng bia cắm mốc chủ quyền trên hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Hòa trong không khí phấn khởi những ngày đầu xuân tại huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Lễ hội đua thuyền truyền thống đầu năm trên sông Vu Gia qua địa bàn huyện đã được diễn ra.
Đây là hoạt động truyền thống của người dân bên dòng sông Vu Gia.
Giải đua truyền thống năm nay có tổng cộng 12 thuyền đua nữ và 14 thuyền đua nam đến từ 14 xã thị trấn trên địa bàn huyện.
Sau nhiều pha quyết liệt, đọ từng mét nước trong tiếng reo hò cổ vũ của hàng ngàn cổ động viên.
Các thuyền đua đã hoàn thành xong phần tranh tài đầu xuân.
lễ hội trọi châu phát triển
Phù Ninh tỉnh Phú Thọ không những là lễ hội cổ xưa nhất mà còn mang đậm nét văn hóa dân gian thời đại Hùng Vương.
Thể hiện tinh thần thượng võ của dân tộc, vừa là nghi thức dân gian cầu cho mưa thuận gió hòa, mùa màng tươi tốt.
Năm nay lễ hội chọi trâu được tổ chức sớm hơn trước một tháng so với thường lệ.
Song đã thu hút đông đảo nhân dân và du khách thập phương về tham dự.
Lực lượng công an huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ đã phối hợp chặt chẽ với các ngành các cấp đảm bảo tuyệt đối an toàn cho hoạt động này.
Sau hơn 60 năm gián đoạn, lễ hội chọi trâu chính thức khôi phục vào năm 2009.
Đây là một trong những lễ hội được tỉnh Phú Thọ lựa chọn đưa vào chương trình du lịch lễ hội gắn với lễ hội đền Hùng.
Để phục vụ đông đảo du khách, huyện Phú Ninh đã xây dựng trung tâm lễ hội Chọi Trâu có sức chứa 40.000 người.
Có tường rào, khán đài theo quy chuẩn sân vận động lớn.
Mặc dù là vào đầu năm nhưng mà ban tổ chức của lễ hội Chọi Trâu và ban chỉ đạo chúng tôi đã thành lập các cái tiểu ban, phân công nhiệm vụ cụ thể cho từng các tiểu ban.
Để tổ chức làm công tác chuẩn bị và đầy đủ các cơ sở vật chất để phục vụ cho lễ hội chọi trâu được thành công.
Để đảm bảo an ninh trật tự lễ hội Chọi Trâu, ban tổ chức lễ hội đã thành lập các tiểu ban.
Trong đó, lực lượng công an huyện Phù Ninh giữ vai trò nòng cốt trong công tác đảm bảo an ninh trật tự lễ hội.
Công an huyện đã chủ động xây dựng các phương án, kế hoạch, phân công lực lượng, phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng khác.
Tổ chức phân luồng giao thông, không để xảy ra tình trạng ùn tắc, tai nạn giao thông trong thời gian diễn ra lễ hội.
Ngoài ra, công an huyện còn tổ chức lực lượng tuần tra, đảm bảo an ninh trật tự vòng ngoài.
Không để xảy ra tình trạng chen lấn, xô đẩy, lợi dụng đông người để trộm cắp tài sản, móc túi, cờ bạc.
Đảm bảo an ninh, an toàn cho các đại biểu, du khách thập phương, cũng như các hoạt động diễn ra bên trong sân vận động, nơi các ông cầu thi đấu.
Kế hoạch của chúng tôi được xây dựng và được đồng chí Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện phê duyệt.
Gồm có 77 đồng chí tham gia công tác đảm bảo an ninh trật tự lễ hội, chia làm 5 chốt và 12 tổ công tác được bố trí ở vòng trong và vòng ngoài.
Nhiệm vụ chính là đảm bảo cái an ninh trật tự lễ hội.
Đảm bảo an toàn tính mạng, tài sản cho các thập phương và đảm bảo cái trật tự an toàn giao thông và trật tự công cộng trên khu vực.
Do có sự chuẩn bị chú đáo từ khâu tổ chức đến công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Đánh dấu sự khởi đầu tốt đẹp chương trình du lịch về cội nguồn của tỉnh Phú Thọ trong năm 2016. Thưa quý vị và các bạn.
Theo thông tin từ Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an.
Trong 9 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Bính Thân 2016, từ ngày 6 đến ngày 14 tháng 2.
Toàn quốc đã xảy ra hơn 130 vụ cháy, gây thiệt hại về tài sản ước tính khoảng 22 tỷ đồng và làm bị thương 19 người.
So với 9 ngày nghỉ Tết Nguyên đán năm 2015, số vụ cháy đã tăng 61 vụ, tăng trên 80%.
Số người bị thương tăng 14 người, không có người chết do cháy nổ gây ra, thiệt hại về tài sản tăng 8,8 tỷ đồng, tăng trên 60%.
Mặc dù số vụ cháy nổ tăng so với cùng kỳ của năm trước, tuy nhiên chủ yếu là những sự cố cháy nhỏ được lực lượng cơ sở và người dân kịp thời dập tắt.
Các địa bàn và địa phương trọng điểm đã kiềm chế không để xảy ra cháy lớn gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Phòng cháy chữa cháy rừng trong mùa khô là nhiệm vụ cấp bách và cần thiết để bảo vệ nguồn tài nguyên rừng.
Do vậy thời gian qua, hạt kiểm lâm Thuận Châu, tỉnh Sơn La đã và đang phát huy có hiệu quả các tổ phòng cháy chữa cháy rừng trong việc tuần tra xử lý những khu vực có nguy cơ xảy ra cháy cao.
Đồng thời chủ động tổ chức các đợt tuyên truyền giúp người dân nâng cao nhận thức về phòng cháy chữa cháy rừng.
Ghi nhận tại huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Vâng, thưa quý vị, thưa các bạn, đây là những gì còn sót lại do trận mưa tuyết lịch sử diễn ra vào cuối tháng 1 đầu tháng 2 năm 2016 đã gây ra.
Và theo các chuyên gia lâm nghiệp đã nhận định thì với những thiệt hại về rừng như thế này, đối với những diện tích rừng tự nhiên thì có khả năng tái sinh.
Thế nhưng một vấn đề cấp bách hiện nay đang được đặt ra là hiện nay đang vào mùa khô hanh và rất dễ xảy ra cháy rừng.
Và với những thảm thực vật khô như thế này thì chỉ cần một sơ suất nhỏ hay một mồi lửa là có thể bốc cháy và diện tích có thể cháy lan và hậu quả rất là khó lường.
Huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La có trên 70 hectare đất có rừng.
Trong đợt mưa tuyết lịch sử kéo dài từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 1 vừa qua.
Hơn 5.000 hecta rừng tự nhiên và rừng trồng thuộc các xã Triềng Bôm, Co Mạ, Long Hẹ, Mường É, Phổng Lái, huyện Thuận Châu.
Bị mưa tuyết, băng giá bao phủ kín, làm gãy đổ cây rừng, chết thảm thực bì, tạo nên nguồn vật dễ gây cháy.
Đặc biệt là khu đặc dụng Cô Pia. Đây là thời điểm mùa khô kèm theo gió Lào vào mùa sản xuất nương rẫy của bà con.
Chỉ cần sự bất cần của người dân trong việc sử dụng lửa trong rừng thì hiểm họa của nó sẽ không biết lớn nhường nào.
Hạt kiểm lâm đã chủ động xây dựng kế hoạch tuyên truyền đến tất cả các hộ sống ven rừng, gần rừng và những khu rừng bị thiệt hại.
Để tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát để hạn chế đến mức thấp nhất về cái tình trạng cháy rừng trên địa bàn mà vừa qua xảy ra băng tuyết.
Thứ hai nữa là tăng cường công tác kiểm tra để ngăn ngừa, ngăn chặn.
Những hành vi lợi dụng để khai thác gỗ củi lâm sản.
Cái thứ ba nữa là thường xuyên tăng cường công tác tuyên truyền, vận động, rồi là kiểm tra nhắc nhở đến các hộ dân.
Nhằm nâng cao cái ý thức trách nhiệm, coi như bảo vệ rừng cũng như là bảo vệ cái tài sản của chính gia đình mình.
Việc cấp bách hiện nay là đẩy mạnh công tác tuyên truyền để nhân dân, các chủ rừng cùng nâng cao cảnh giác, thực hiện nghiêm các quy định về phòng cháy chữa cháy rừng.
Tăng cường lực lượng kiểm lâm.
Lực lượng bảo vệ rừng cho các địa bàn trọng yếu, nguy cơ cháy cao.
Tổ chức phân công trực và cập nhật thông tin phòng cháy chữa cháy rừng 24 trên 24 giờ, kể cả các ngày thứ Bảy, Chủ nhật và lễ Tết tại khu vực trọng điểm.
Các đơn vị hạt kiểm lâm huyện, ban quản lý rừng đặc dụng Copia cũng đã chuẩn bị phương tiện, thiết bị, lực lượng đảm bảo sẵn sàng triển khai công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Trước tình trạng hiện nay thì đang nắng nóng thế này thì công tác tuyên truyền là chủ yếu.
Các bản là tổ chức thành lập lại các tổ đội quản lý bảo vệ rừng và phòng cháy chữa cháy rừng, mỗi tổ là 10 đến 12 người.
Thường xuyên tuần tra canh gác và đặc biệt là những ngày nắng nóng, khô hạn kéo dài thì phải trực 24 trên 24 giờ.
Hiện nay, huyện Thuận Châu đã thành lập trên 500 tổ, đội phòng cháy chữa cháy rừng.
Bình quân mỗi tổ từ 10 đến 12 người, sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ khi có cháy rừng xảy ra.
Tuy nhiên, trước những diễn biến bất thường của thời tiết thì việc làm cần thiết hiện nay.
Chính là sự vào cuộc của người dân cũng như các chủ rừng để hạn chế việc cháy. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới được phát sóng trực tiếp vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên truyền hình Công an Nhân dân.
Mời quý vị theo dõi các tin tức giao thông đáng chú ý.
Theo thống kê của Phòng Cảnh sát Giao thông, trong 9 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Bính Thân.
Từ ngày 6 tháng 2 đến ngày 14 tháng 2, trên địa bàn hai thành phố lớn là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xảy ra 22 vụ tai nạn giao thông.
Khiến 40 người thương vong.
Cụ thể, trên địa bàn thành phố Hà Nội đã xảy ra 9 vụ tai nạn giao thông, làm 11 người chết, 8 người bị thương.
So với 9 ngày nghỉ Tết Ất Mùi 2015 giảm một vụ.
Trên địa bàn tp Hồ Chí Minh xảy ra 13 vụ tai nạn giao thông, làm chết 12 người, bị thương 2 người.
So với cùng kỳ giảm một vụ, không tăng giảm số người chết, giảm 3 người bị thương.
Cũng trong 9 ngày nghỉ Tết, tình hình trật tự an toàn giao thông trên các tuyến nút trọng điểm ra vào các thành phố.
Các điểm bắn pháo hoa đêm giao thừa và khu vực các đình chùa, điểm tâm linh được duy trì ổn.
Phục vụ nhân dân đi lại vui chơi, thông suốt an toàn, không xảy ra ủn tắc giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm về nồng độ cồn.
Vi phạm về tốc độ, xử lý phương tiện vận tải hàng hóa và hành khách vi phạm.
Thưa quý vị, một vụ tai nạn giao thông xảy ra tại đường Trường Trinh thuộc tổ 4 phường Đức Xuân, thành phố Bắc Kạn.
Khiến người điều khiển mô tô bị thương nặng.
Nguyên nhân là do xe mô tô đã đâm xe ô tô chở khách do anh Nguyễn Đình Trung điều khiển.
Theo các nhân chứng, người điều khiển mô tô đi rất nhanh và không đội mũ bảo hiểm.
Khi gặp xe ô tô khách rẽ vào đường nhánh đã không làm chủ tốc độ nên đã đâm vào phần sườn phía sau ô tô khách.
Sau khi nhận được thông tin từ Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Lực lượng chức năng tỉnh Thanh Hóa đã tổ chức đón lõng một xe khách chạy né lịch trình để nhồi nhét khách.
Vào lúc 0 giờ 30 phút sáng ngày 15 tháng 2 trên tuyến quốc lộ 47 đoạn qua địa phận phường Quảng Hưng, thành phố Thanh Hóa.
Tổ tuần tra giao thông cơ động đã ra tín hiệu kiểm tra xe khách.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện hai bên lối đi dưới sàn xe đều chật kín người nằm ngổn ngang.
Lực lượng chức năng đã yêu cầu đưa xe về bến xe phía Bắc thuộc địa phận thành phố Thanh Hóa để tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.
Trên xe vận chuyển 59 trên 42 người.
Lái xe không xuất trình được lệnh vận chuyển của hai đầu bến, không chạy theo đúng lịch trình trên tuyến quốc lộ 1A mà chui vào đường nhánh để tránh bị phát hiện.
Tổ công tác đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với lái xe về hành vi vận chuyển quá số người trên xe và không mang theo lệnh vận chuyển.
Tạm giữ giấy phép lái xe.
Sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán, nhu cầu đi lại của người dân tăng cao.
Đây chính là cơ hội để nhiều nhà xe vi phạm các quy định của pháp luật về vận chuyển hành khách, đặc biệt là nạn nhồi nhét khách, vốn là nỗi lo của nhiều người dân sau dịp Tết.
Trước thực tế đó, ngay từ sáng ngày 6 Tết, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình đã tiến hành tổng kiểm soát toàn bộ các xe khách lưu thông qua địa bàn nhằm ngăn chặn xử lý các phương tiện vi phạm pháp luật.
Những ngày sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán, nhiều người dân trong đó chủ yếu là các công nhân đi làm ăn xa đã tất bật bắt xe khách để đi làm.
Mật độ xe khách tăng cao khiến tình trạng giao thông trở nên khá phức tạp.
Nỗi lo về nạn nhồi nhét hành khách lên các chuyến xe đường dài trở thành nỗi ám ảnh của không ít người dân.
Trong khoảng 30 phút đã có hàng chục phương tiện bị kiểm tra, có chở quá số người theo quy định và bị xử phạt hành chính tại chỗ.
Các xe chủ yếu chở quá số người từ 2 đến 10 người. Tuy nhiên, cá biệt vẫn có một số phương tiện đã nhồi nhét một lượng lớn hành khách.
Chiếc xe khách mang biển kiểm soát 37B00601 sau khi lực lượng phòng cảnh sát giao thông tỉnh Quảng Bình tiến hành kiểm tra đã xác định chiếc xe này chở quá 23 người so với quy định.
Vì điều kiện dân bản ở trên vùng quê thì số lượng xe thì nó ít mà số lượng khách thì đông.
Đấy thì.
Nói thật anh thì bà con thì cứ xin đi thì nói thật anh cũng có dư.
Dư nhưng mà thì giờ thì công an Quảng Bình lập biên bản thì cái đó thì nhà xe phải chịu trách nhiệm thôi.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông dịp sau Tết Nguyên đán thì phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình là tập trung lực lượng phương tiện thực hiện tổng kiểm soát đối với các loại phương tiện, đặc biệt là ô tô khách.
Tập trung xử lý nghiêm các cái lỗi là nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông, đó là chạy quá tốc độ.
Đi sai phần đường, tránh vượt sai quy định, chở quá số người quy định.
Đối với cái lỗi chở quá số người quy định, sau khi tiến hành xử lý lập biên bản thì chúng tôi phối hợp với ban truyền tải của tỉnh và Sở Giao thông tỉnh Quảng Bình là truyền tải sang khách đảm bảo đúng đúng quy định, an toàn để khách lên đường.
Việc tăng cường xử lý các xe khách vi phạm, trong đó đặc biệt là các xe chở quá số người quy định dịp đầu năm mới của lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Quảng Bình đã góp phần quan trọng trong việc.